Y học thì đang áp dụng những cái phương pháp chữa trị cụ thể nào?
Và liệu là nó có mang đến cái hiệu quả triệt để?
Và gọi là không quay đầu lại cho bệnh nhân hay không?
Thưa thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa.
Thưa chị, hiện nay thì cũng có rất là nhiều những cái phương pháp để mà điều trị nám da.
Thì tuy nhiên chưa có một cái phương pháp nào gọi là tiêu chuẩn vàng.
Để mà điều trị cho những cái tình trạng như vậy.
Thường thì bây giờ người ta sẽ không sử dụng những cái đơn liệu pháp nữa.
Mà sử dụng đa liệu pháp.
Kết hợp các phương pháp khác nhau.
Từ nội khoa, sử dụng thuốc bôi đơn thuần, tránh nắng.
Cũng như là những cái phương pháp can thiệp.
Như là dùng laser hay là dùng lột da hóa chất.
Như tiến sĩ Hà vừa nói.
Thì tuy nhiên tất cả các cái phương pháp đấy.
Nó phải được kết hợp một cách đúng cách.
Và phù hợp với cái tình trạng da của bệnh nhân.
Thì mới có thể đem lại cái hiệu quả tốt được.
Ở bệnh viện của chúng tôi thì cũng có rất nhiều bệnh nhân.
Nó được cải thiện về cái tình trạng da sạm nám rồi.
Thế tuy nhiên nếu mà.
Để mà nói rằng là nó sẽ không bao giờ quay trở lại.
Thì nó sẽ có phần không chính xác lắm.
Bởi vì nó liên quan đến cái sự lão hóa này.
Liên quan đến ánh nắng mặt trời này.
Liên quan đến những cái yếu tố hormone khác.
Cho nên là cũng có những cái khả năng nó có thể quay lại.
Kể cả ví dụ như là bạn mang thai.
Bạn sinh con xong rồi.
Nhưng mà sau đấy cũng có những cái trường hợp là.
Lần mang thai sau bạn lại bị và bị đậm hơn.
Ví dụ như vậy.
Cho nên là mặc dù là nó là cái mong muốn rất lớn.
Của tất cả chị em chúng ta.
Và những anh em bị rám má.
Nhưng mà cũng chưa có một cái phương pháp nào.
Để mà triệt để hoàn toàn.
Thế còn việc điều chỉnh nội tiết tố thì sao ạ?
Bởi vì là khi mà chúng ta.
Chị em càng nhiều tuổi.
Thì cái nguy cơ nó suy giảm nội tiết.
Cũng là cái yếu tố khiến nó da của chúng ta bớt đẹp đi.
Và để mà điều chỉnh nó.
Tức là để cản kìm hãm sự suy giảm của nội tiết tố.
Hay là ngăn chặn nó để cho da đẹp hơn.
Thì nó có tác động thực sự đến làn da người phụ nữ không?
Thưa tiến sĩ bác sĩ Vũ Thế An?
Khi mà mình sử dụng hormone.
Thật ra thì là cái.
Đương nhiên là khi mà càng về già.
Thì lượng hormone nó càng già.
Thế thì nó có hai cái vấn đề ở đây.
Một là mình sẽ kích thích chính cái bản thân cơ thể mình.
Để tự sản sinh cái lượng hormone tự nhiên.
Thì thực ra thì những cái chất đó.
Đó là những chất mà chống oxy hóa, chống lão hóa.
Thế còn cái loại thứ hai là mình sẽ dùng hormone thay thế.
Thì một số người, ví dụ một số phụ nữ.
Phải cắt buồng trứng chẳng hạn.
Thế thì mình phải dùng các hormone thay thế.
Để cho cơ thể người ta nó có nhiều cái vấn đề.
Về chống lại sự lão hóa.
Bởi cái thiếu hụt cái hormone sinh dục nữ quá sớm.
Thì nó có hai cái là khi mà một số hormone sinh dục nữ.
Thì nó lại có thể gây nguy cơ tăng nguy cơ nám nhiều hơn.
Thế do đó khi mà chúng ta sử dụng.
Thì chúng ta lại phải sử dụng cùng với cả kem chống nắng.
Rất là triệt để.
Nếu như chúng ta quên mất cái sử dụng kem chống nắng.
Thì như vậy.
Cái sạm nám chúng ta ngày càng tăng.
Thì một cái nữa là gì?
Khi chúng ta chống lại cái lão hóa.
Thì cái nguy cơ của chúng ta giảm đi, giảm đi.
Cái nguy cơ mà bị nám và tăng sắc tố giảm đi rất là nhiều.
Và cũng rất may là nó có.
Khi mà cái chúng ta bị nám ấy.
Thì cái người mà có tuổi.
Thường thường người mà mãn kinh ấy.
Thì cái nám tự nhiên trong một số trường hợp nó giảm đi.
Do cái lượng hormone nó giảm.
Nên như vậy là khi mà bổ sung hormone.
Thì nó có hai vấn đề như vậy.
Nó trái ngược nhau một chút.
Nếu tất cả các cơ phần khác của chúng ta trẻ hóa lại.
Thì đôi khi da chúng ta lại có thể nguy cơ tăng sắc tố.
Nếu như chúng ta không có kiểm soát được nó.
Không có che chắn tốt.
Không có bảo vệ được nó tốt.
Thật ra thì cái nám của chúng ta.
Thì chúng ta hình dung là cái nám.
Nó là một cái động.
Nó một cái tăng sắc tố.
Mình nói nôm na là tăng sắc tố đậm.
Nó là liên tục, nó chuyển động liên tục.
Nên như bác sĩ Hoa đã nói rồi là.
Chúng ta không có một cái biện pháp nào đến thời điểm này.
Nó không có biện pháp nào nó mất đi 100%.
Vì nó là động, nó chuyển động liên tục.
Nên chúng ta không thể.
Ví dụ cái đích nó nằm cố định.
Thì chúng ta bắn có thể rất dễ.
Nhưng cái đích chuyển động thì chúng ta bắn rất khó.
Nó bắn rất khó và nó chạy liên liên liên tục.
Do đó mà cái.
Cái mà chăm sóc và phối hợp để mà giảm cái nám.
Chúng ta phải phối hợp bằng nhiều biện pháp khác nhau.
Không chỉ đơn thuần là biện pháp về hormone.
Đấy, ngay cả biện pháp hormone nó cũng giống như là người nấu ăn ấy.
Cũng giống là ví dụ như cho muối vào để ngon hơn.
Nhưng nếu chúng ta quá thì chúng ta sẽ không ăn được.
Mà chúng ta ít quá thì nó nhạt.
Thì chúng ta cũng không mất ngon của cái món ăn.
Vậy nó giống hệt như cái.
Thì cái điều trị nám cũng như dự phòng nám.
Nó cũng giống như vậy, không khác gì cả.
Đấy, nên chúng ta khi mà sử dụng như vậy.
Nên chính vì điều đó chúng ta phải cần cái việc là.
Bác sĩ can thiệp vào đấy.
Chứ không phải là tự mình làm, tự mình làm.
Tự mình đọc một cái sách nào đấy.
À, có một cái biện pháp này rất hay.
À, bổ sung hormone này rất hay.
Thế là mình tự bổ sung, tự điều trị.
Thì không bao giờ nó đạt được kết quả mong muốn cả.
Thậm chí nó gây tác hại trong.
Vâng, thế từ cái kinh nghiệm của anh thì anh thấy rằng là.
Cái lời khuyên nào hữu ích nhất cho chị em để đề phòng vậy?
Vì là có nhiều chị em 40-50 tuổi da vẫn rất đẹp đúng không chị Hoa?
Cái việc đầu tiên phải cảm ơn gọi là mẹ tự nhiên.
Vì mẹ tự nhiên có những người đấy.
Thì các bạn biết rồi là cho.
Nó gọi là liên quan đến yếu tố gen.
Thì có những người là cho chúng ta sinh ra.
Người ta cũng đâu chăm sóc hơn mình đâu.
Nhưng mà người ta da rất đẹp.
Nhưng có người thì chăm sóc kỹ càng lắm.
Thì mới được cái làn da đẹp như vậy.
Thế đấy là việc đầu tiên.
Thứ hai là đương nhiên là cái chống nắng của chúng ta phải rất tốt.
Đấy, chống nắng chúng ta rất tốt.
Và việc thứ ba, cái quan trọng nhất là.
Dinh dưỡng của chúng ta cũng phải hài hòa.
Một cái điều quan trọng nữa là tinh thần của chúng ta phải tốt.
Đấy, chị em mà có dinh dưỡng tốt.
Rồi che chắn tốt.
Nhưng mà lúc nào cũng buồn, lúc nào cũng ủ rũ.
Thì như vậy cái làn da nó cũng không bao giờ đẹp được cả.
Cái tinh thần chúng ta dù bất kỳ vấn đề gì chúng ta cũng phải ngợi cao lên.
Có nghĩa là.
Chồng có mắng hay là có ghét mình thì mình cũng phải yêu đời.
Đúng rồi, tại vì ngoài chồng ra còn nhiều người đàn ông khác yêu mình.
Không có cái gì sợ cả.
Thế thì cái tinh thần nó rất quan trọng.
Thì như vậy đấy là những cái mà chúng ta luôn luôn phải giữ được cho chúng ta. Đấy.
Kinh nghiệm từ công việc của một tiến sĩ bác sĩ nam.
Thôi tôi hỏi kinh nghiệm của một người.